Trước diễn biến cơn bão số 7 đang tiến sát vào đất liền nước ta, tỉnh Nghệ An vừa có công điện khẩn.
Cấm tàu thuyền ra khơi bắt đầu từ 15 giờ chiều nay ngày 13 tháng 10.
Và các tàu thuyền ngoài biển phải về bờ trước 20 giờ tối nay.
Tỉnh Nghệ An yêu cầu các địa phương và cơ quan có liên quan thông báo cho ngư dân.
Đang hoạt động trên biển biết về hoạt động của bão, hướng dẫn kêu gọi tàu thuyền.
Về nơi tránh trú an toàn, tổ chức di rời neo đậu lồng bè nuôi trồng thủy sản.
Các địa phương phải thường xuyên báo cáo kết quả thực hiện về Ủy ban nhân dân tỉnh.
Qua văn phòng thường trực Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Nghệ An.